Tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị trực tuyến triển khai giảm thiểu chất thải nhựa trong ngành y tế.
Với các điểm cầu tại 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương nhằm thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Và chỉ thị của Bộ Y tế về giảm thiểu chất thải nhựa trong ngành y tế.
Chất thải nhựa đã và đang trở thành vấn đề ô nhiễm môi trường toàn cầu.
Ảnh hưởng trầm trọng đến môi trường sống, sức khỏe con người và sự phát triển bền vững của mỗi quốc gia.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ chăm sóc, bảo vệ và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Các cơ sở y tế cũng làm phát sinh chất thải nhựa.
Theo báo cáo nhanh từ một số bệnh viện, có khoảng 5% trong số chất thải y tế phát sinh là chất thải nhựa.
Ưu điểm của sản phẩm nhựa dùng một lần trong y tế đã góp phần phòng ngừa nguy cơ lây nhiễm.
Bảo đảm chất lượng chuyên môn y tế, nhất là những công việc đòi hỏi nghiêm ngặt về vô trùng, an toàn, an ninh sinh học.
Tuy nhiên, có thể thay thế một số sản phẩm bằng các vật liệu an toàn và thân thiện hơn với môi trường.
Chính vì vậy, Bộ Y tế yêu cầu các cơ sở y tế xây dựng kế hoạch, mục tiêu, lộ trình giảm thiểu chất thải nhựa.
Từ hoạt động chuyên môn y tế, từ sinh hoạt thường ngày của người bệnh, người nhà người bệnh, nhân viên y tế.
Thực hiện phân loại triệt để chất thải nhựa, ni lông khó phân hủy để thu gom, tái chế đúng quy định.
Phấn đấu tiến tới chấm dứt hoàn toàn việc sử dụng vật liệu nhựa dùng một lần có thể thay thế và ni lông khó phân hủy trong đơn vị.